Nhờ triển khai nhiều giải pháp đồng bộ, tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay chỉ còn 16 điểm đen về tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, qua quý 1 năm 2019, ngành chức năng đã ghi nhận trên địa bàn phát sinh thêm 3 điểm đen mới.
Ngoài ra, trên địa bàn thành phố còn 6 điểm không có chuyển biến về tình hình ùn tắc giao thông.
Ngành chức năng thành phố đang triển khai nhiều giải pháp để xóa các điểm đen giao thông.
Như phối hợp lực lượng cảnh sát giao thông điều tiết, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, triển khai các giải pháp về hạ tầng kỹ thuật như khắc phục những hạn chế của hệ thống báo hiệu giao thông.
Trong 4 tháng đầu năm, tình hình tai nạn giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm cả ba mặt: số vụ, số người chết và bị thương.